Tại khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Vân Long, tỉnh Ninh Bình, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức lễ meeting và tổ chức các hoạt động hưởng ứng Ngày Đa dạng sinh học năm 2019 với chủ đề Đa dạng sinh học của chúng ta, thực phẩm của chúng ta, sức khỏe của chúng ta.
Tại buổi phát động, đại diện Bộ Tài nguyên và Môi trường nhấn mạnh tầm quan trọng của đa dạng sinh học đối với đời sống xã hội và cả kinh tế của Việt Nam.
Đặc biệt đối với các khu vực miền núi, vùng sâu, vùng xa, các nguồn lương thực, thực phẩm, thuốc chữa bệnh và là thu nhập chủ yếu đều dựa vào việc khai thác đa dạng sinh học.
Tuy nhiên, cũng như hiện trạng của thế giới, tình trạng đa dạng sinh học tại Việt Nam cũng đang bị suy giảm đáng kể.
Cái ảnh hưởng đa dạng sinh học của Việt Nam nói chung ấy, chính là do cái việc mà chúng ta phát triển kinh tế và cái việc này thì nhiều nhiều nơi, nhiều chỗ là thực hiện nó chưa được.
Nghiêm túc trong cái việc thực hiện các cái vấn đề bảo vệ môi trường và vấn đề các bảo tồn đa dạng sinh học theo luật bảo vệ môi trường cũng như là luật về đa dạng sinh học.
Thế rồi có một số các cái hoạt động của người dân mà nó ý thức là chưa có ý thức cao trong vấn đề bảo tồn thì vẫn còn có những hiện tượng khai thác rồi là sử dụng một cách nó chưa được bền vững lắm.
Ngày đa dạng sinh học thế giới lần này được lựa chọn là sự đa dạng sinh học.
Của chúng ta, thực phẩm của chúng ta và sức khỏe của chúng ta. Như vậy, với cái mục đích yêu cầu là đa dạng sinh học luôn luôn gắn liền với cái nhu cầu sống của con người, bảo đảm cái an ninh lương thực và đồng thời là bảo vệ sức khỏe của con người, tạo cái điều kiện tồn tại và phát triển bền vững của nhân loại.
Trước những thách thức đó, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đề nghị các bộ.
Ban ngành cùng với tất cả người dân chung tay bảo vệ sự đa dạng sinh học tại Việt Nam.
Tích cực tuyên truyền các quy định pháp luật về bảo tồn sinh học.
Chú trọng các nội dung về bảo tồn và phát triển các giống vật nuôi, cây trồng bản địa.
Đồng thời thực hiện các mô hình bảo tồn và sử dụng bền vững đa dạng sinh học gắn với xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.